Theo thông báo của Sở Ngoại vụ tỉnh Hà Giang, tỉnh Vân Nam và khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Tính đến nay không có thêm ca nhiễm mới.
Đặc biệt, hai địa phương có đường biên giới tiếp giáp với tỉnh Hà Giang là Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam và thành phố Bách Sắc, tỉnh Quảng Tây.
Không còn ca bệnh nào dương tính với COVID-19.
Tính đến hết ngày 26 tháng 2, tổng số ca bệnh COVID-19 của toàn tỉnh Vân Nam là 174 ca.
Trong đó đang điều trị là 28 ca, xuất viện là 144 ca, tỉnh Quảng Tây là 252 ca, xuất viện là 159 ca.
Nhằm tiếp tục công tác phòng chống dịch, tỉnh Hà Giang và hai địa phương giáp danh cũng thường xuyên trao đổi thông tin để nắm bắt tình hình dịch bệnh.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới, đường mòn lối mở và phối hợp công tác trao trả.
Tiếp nhận công dân trở về địa phương tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy Hà Giang và Thiên Bảo Trung Quốc.